Tại Hà Nội, Liên hiệp hội về người khuyết tật Việt Nam phối hợp với Hội gia đình trẻ bại não Việt Nam.
Đã tổ chức lễ meeting hưởng ứng Ngày Thế giới nâng cao nhận thức về chứng bại não và phát động chiến dịch màu xanh lá.
Tại Việt Nam, tỷ lệ trẻ bại não trong nhóm từ 0 đến 14 tuổi và khoảng 50.000 trẻ, chủ yếu sống ở vùng nông thôn.
Meeting này nhằm nâng cao nhận thức về chứng bại não, đồng thời kêu gọi sự chung tay giúp trẻ bại não tiếp cận y tế giáo dục dễ dàng hơn.
Được hòa nhập trong môi trường không rào cản.
Cũng tại lễ meeting, chiến dịch màu xanh lá lần đầu tiên được phát động và gây quỹ gia đình siêu nhân vì trẻ bại não Việt Nam.